Trước thực tế gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xảy ra các vụ xe đầu kéo làm rơi thùng container khi lưu thông.
Gây nguy hiểm và tâm lý bất an cho người đi đường.
Ubnd tp Hcm đã đề nghị các sở ngành liên quan, các hiệp hội nghề nghiệp tăng cường phối hợp chấn chỉnh tình trạng này.
Bảo đảm an toàn giao thông.
Theo đó, Hiệp hội Vận tải hàng hóa Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các cảng biển và đơn vị liên quan tăng cường tuyên truyền.
Nhắc nhở quy định an toàn giao thông đối với lái xe container.
Đặc biệt phải thực hiện nghiêm quy định về xếp container trên xe ô tô.
Theo Điều 8 Thông tư 35/2013 của Bộ Giao thông Vận tải.
Các công ty vận tải tại các cảng biển cần kiểm tra đầy đủ điều kiện an toàn.
Đối với các xe ô tô trước khi cho phép xuất cảng.
Công an thành phố tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp xe đầu kéo vi phạm các nguyên tắc an toàn giao thông.
Như không khóa gù cố định thùng container với rơ móc gây nguy cơ mất an toàn giao thông.
Như tin đã đưa, trong nửa đầu tháng 8 tại quận Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hai vụ rơi thùng container.
Trước đó, trên đường dẫn cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây cũng đã xảy ra một trường hợp tương tự.